Tại Hà Nội đã diễn ra chương trình tuyên dương sinh viên năm tốt cấp trung ương và trao giải thưởng Sao tháng Giêng năm 2000.
Đến dự có các đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Phong trào sinh viên năm tốt trong giai đoạn vừa qua đã có bước phát triển mạnh mẽ.
Lan tỏa rộng rãi trong hội viên, sinh viên trong và ngoài nước.
Từ thực tiễn phong trào đã xuất hiện nhiều tấm gương sinh viên năm tốt.
Sinh viên đạt thành tích xuất sắc trong học tập, sáng tạo, nghiên cứu khoa học.
Nhiều sinh viên được vinh dự đứng vào hàng ngũ của Đảng.
Ban tổ chức đã vinh danh 190 sinh viên đạt danh hiệu sinh viên năm tốt.
Tập thể sinh viên đạt danh hiệu tập thể sinh viên năm tốt cấp trung ương và trao giải thưởng sao tháng Giêng cho 137 sinh viên.
Phát biểu tại chương trình, đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đề nghị các sinh viên được vinh danh hãy luôn đặt mình trong một trạng thái luôn luôn rèn luyện, phấn đấu.
Hôm nay là sinh viên năm tốt, ngày mai vẫn là sinh viên năm tốt.
Và tương lai sẽ là công dân tốt, có đóng góp tích cực cho sự phát triển của quê hương đất nước.